Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 12 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Việt Nam có thêm 662 ca mắc COVID-19 tại 11 tỉnh thành phố.
Và riêng thành phố Hồ Chí Minh là 554 ca.
Đến nay thì cả nước đã vượt con số 30.000 ca mắc.
Về công tác tiêm chủng, hiện cả nước đã có hơn 4 triệu liều vaccine được tiêm.
Để tạo điều kiện cho những người có nhu cầu tiêm vaccine ngừa COVID-19 đăng ký online.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng vừa ra mắt ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Người dân có thể tải ứng dụng trên điện thoại di động hoặc truy cập vào trang web.
Tiêm chủng covid19.gov.vn để đăng ký tiêm, khai báo y tế và cập nhật phản ứng sau tiêm.
Tin an ninh trả tự, nhằm đối phó với lực lượng chức năng, đối tượng Nguyễn Văn Long.
Tức Long Cay đã thiết kế khu vực nhà theo hình thức bong ke, xây tường cao.
Hai lớp cổng, nuôi nhiều chó giữ, lắp nhiều camera, dùng ám tín hiệu.
Và chỉ bán ma túy cho đối tượng.
Quen biết. Tuy nhiên, hiện đối tượng đã bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, tại nhà Nguyễn Văn Long, lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng.
Đang bán trái phép chất ma túy cho đối tượng nghiện.
Hai mươi túi ni lông bên trong chứa hơn 160 viên nén màu đỏ là ma túy ngựa.
Và 24 túi ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng là ma túy đá đã bị thu giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long, lực lượng công an thu giữ thêm nhiều đao kiếm các loại.
Và các tăng vật có liên quan khác.
Mới đây, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện cơ sở kinh doanh karaoke Focus KTV.
Thuộc tổ hợp khách sạn Westlake ở phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên.
Vẫn lén lút hoạt động, vi phạm các quy định phòng dịch của chính quyền địa phương.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Focus KTV, lực lượng công an phát hiện trong một phòng hát.
Có 14 đối tượng thanh thiếu niên ở độ tuổi từ 17 đến 27 đang tụ tập hát hò.
Các trường hợp này đều đang không đeo khẩu trang và có biểu hiện sử dụng.
Trái phép chất ma túy. Qua xét nghiệm nhanh, phát hiện 13 trên 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố một đối tượng chuyên hoạt động tín dụng đen.
Đó là Nguyễn Tấn Dũng, chú tỉnh Bắc Giang.
Để có tiền sinh sống và tiêu xài, từ đầu tháng 2 năm 2021, Dũng cùng một đối tượng.
Vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk thuê phòng trọ để hoạt động cho vay lãi nặng.
Với thủ đoạn in tờ rơi quảng cáo nội dung cho vay tiền và số điện thoại để liên hệ.
Rồi giải trên các tuyến đường. Khi có người cần vay tiền liên hệ.
Thì Dũng đến gặp và tìm hiểu hoàn cảnh gia đình, công việc, thu nhập của người vay.
Khi cho vay thì không cần người vay để lại giấy tờ tùy thân hay thế chấp tài sản.
Cũng không hầm làm hợp đồng và không cần viết giấy vai tiền.
Với mức lãi suất từ 243% đến 365% một năm, Dũng đã cho tổng cộng khoảng 14 người vay.
Với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng và thu lợi bất chính.
Khoảng hơn 100 triệu đồng.
Ba thanh thiếu niên đang tụ tập dự tiệc sinh nhật tại một quán nhậu hải sản.
Ở huyện Phú Riềng không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đã bị lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước phát hiện và xử lý.
Cụ thể vào khoảng 19 h ngày mười tháng 7, nhận được tin báo tại quán nhậu hải sản.
Trương BP tại thôn Tân Hiệp 1 xã Bù Nho đang tổ chức tiệc sinh nhật.
Các lực lượng chức năng lập tới hiện trường kiểm tra, phát hiện 53 thanh thiếu niên.
Đang tụ tập dự tiệc, không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Trong số này có nhiều người đến từ các địa phương đang có dịch diễn biến phức tạp.
Chủ quán không áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Đoàn kiểm tra đã mời chủ quán và các đối tượng về trụ sở UBND xã Bù Nho để làm việc.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính, tiến hành phun khử khuẩn.
Tại quán nhậu hải sản nói trên.
Qua xét nghiệm nhanh, 53 trường hợp nói trên đều âm tính với SARS-CoV-2.
Chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy, đối tượng Võ Minh Ngọc.
Chủ hộ kinh doanh nhà nghỉ Phúc Thiện 1 tại số 263 đường Hai Bà Trưng.
Thành phố Quảng Ngãi vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi tạm giữ.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 9 tháng 7, qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng công an phát hiện xử lý 35 nam nữ thanh niên đang tụ tập.
Tại nhà nghỉ Phúc Thiện 1 có cả ma túy, bất chấp việc thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Lực lượng chức năng tiến hành test nhanh ma túy và covid 19 đối với 35 nam nữ thanh niên.
Có 32 trên 35 trường hợp dương tính với ma túy.
và không có trường hợp nào dương tính với covid mười chín
Ngoài ra, ba trường hợp khác có liên quan cũng được kiểm tra.
Thì cho kết quả âm tính với covid 19.
Tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Ba đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực mốc 715 thuộc xã Tổng Cọt, huyện Hà Quảng.
Tổ công tác phát hiện 6 người có hành vi vượt biên trái phép.
Mở rộng điều tra.
Đồn biên phòng Tổng Cọt triệu tập các đối tượng Vi Văn Sản, Nông Văn Phong và Lý Văn Cảnh.
Sản và Phong khai nhận được Cảnh thuê đưa người sang Trung Quốc với tiền công 500 nhân dân tệ.
Đến ngày bảy tháng 7, Cảnh có đưa cho Phong tiền công hơn 3 triệu đồng.
Qua mạng xã hội, đối tượng Cảnh quen một người đàn ông Trung Quốc.
Thuê 1.400 nhân dân tệ mỗi người nếu đưa chót lọt 4 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Đồn biên phòng Tổng Cọt đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao vụ án cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Cao Bằng thụ lý theo quy định.
Một vụ đánh bạc dưới hình thức sóc tài xỉu ăn thua bằng tiền với nhiều đối tượng tham gia vừa bị công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa bắt quả tang.
Điều đáng nói, vụ việc này diễn ra giữa lúc huyện Vạn Ninh đang tập trung thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Tổ trinh sát đột kích vào bãi đất trống tại khu vực Dốc Thị thuộc xã Vạn Lương, huyện Vạn Ninh và bắt quả tang 11 phụ nữ đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Thời điểm bị phát hiện, toàn bộ các đối tượng đều không đeo khẩu trang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ tiền trên chiếu bạc hơn 17 triệu đồng.
Cùng các dụng cụ phục vụ việc đánh bạc, thu giữ trên người các đối tượng hơn 24 triệu đồng, 5 xe mô tô các loại.
Hiện công an huyện Vạn Ninh đang tiếp tục xác minh điều tra các đối tượng về hành vi đánh bạc, đồng thời củng cố hồ sơ xử lý liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai có liên quan đến các chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh không ngừng gia tăng.
Vào ngày hôm qua, tỉnh Đồng Nai đã quyết định tạm ngưng hoạt động của một số chợ.
Cho đến khi có thông báo mới để khoanh vùng, kiểm soát, ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Dầu Giây thuộc huyện Thống Nhất có quy mô lớn nhất tỉnh Đồng Nai phải tạm thời đóng cửa.
Tiếp đến là các chợ trên địa bàn thành phố Biên Hòa gồm chợ Tam Hòa, chợ Long Bình Tân và chợ Bửu Hòa.
Nguyên nhân tạm dừng hoạt động đối với các chợ này là do công tác phòng chống dịch chưa đảm bảo.
Các chợ tự phát ngừng hoạt động, người mua hàng tập trung về đây đông, không đảm bảo việc giữ khoảng cách và buôn bán không đeo khẩu trang.
Tiểu thương tại những chợ này tiếp xúc di chuyển rất đa dạng, gây khó khăn trong công tác điều tra dịch tễ, dễ phát sinh các trường hợp dương tính và số lượng F1, F2 tăng cao.
Để siết chặt và thực hiện quyết liệt hơn các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Tiền Giang cũng đã thực hiện cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 trong thời gian 15 ngày.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 12 tháng 7.
Trên địa bàn 10 huyện, thị xã, thành phố, trừ huyện Tân Phú Đông tiếp tục thực hiện theo chỉ thị số 15.
Chủ tịch UBND tỉnh yêu cầu người dân ở địa bàn 10 huyện, thị xã, thành phố trừ huyện Tân Phú Đông.
Thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày hôm nay theo tinh thần chỉ thị 16.
Theo nguyên tắc, gia đình cách ly với gia đình, tổ dân phố, tổ nhân dân tự quản cách ly với tổ dân phố, tổ nhân dân tự quản.
Khu phố, ấp cách ly với khu phố, ấp, xã, phường, thị trấn cách ly với xã, phường, thị trấn, huyện, thị xã, thành phố.
Cách ly với huyện, thị xã, thành phố nhằm đảm bảo an toàn, hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Mọi người dân được yêu cầu ở nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết như tạm dừng các dịch vụ ăn uống.
Mang về trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày hôm nay.
Thành phố Cần Thơ có 6 ca mắc Covid-19 trong cộng đồng trước diễn biến khó lường của dịch bệnh.
Thì từ 0 giờ ngày 12 tháng 7, thành phố đã quyết định giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Tại hai quận là quận Ninh Kiều và quận Cái Răng.
Thời gian giãn cách tại hai quận của thành phố Cần Thơ là 15 ngày. Người dân chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Phân xưởng nhà máy phải đảm bảo khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang, thực hiện khử trùng diệt khuẩn theo quy định.
Riêng các quận huyện còn lại áp dụng theo chỉ thị 15 của chính phủ.
Trước đó, thành phố Cần Thơ đã cho phong tỏa chợ Tân An ở quận Ninh Kiều khi phát hiện một người nghi mắc Covid-19.
Và hai trường hợp mắc bệnh ở các địa phương khác có liên quan đến khu chợ này.
Qua xét nghiệm tầm soát các F1 liên quan đã ghi nhận 7 mẫu gộp dương tính yếu và 3 F1 là người thân của bệnh nhân dương tính SARS-CoV-2.
Đến nay đã có nhiều tỉnh miền Tây Nam Bộ áp dụng giãn cách xã hội trước tình hình lây nhiễm phức tạp, đặc biệt từ thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng từ giờ ngày 12 tháng 7, tỉnh Tiền Giang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 đối với 10 huyện thị thành phố.
Tỉnh Bạc Liêu quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ đối với huyện Phước Long kể từ 12 h ngày 11 tháng 7.
Tại An Giang, kể từ giờ ngày 11 tháng 7, thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 trên toàn tỉnh, áp dụng trong vòng 15 ngày.
Ngày 10 tháng 7, UBND tỉnh Đồng Tháp đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội đối với thành phố Sa Đéc và các huyện Châu Thành, Lai Vung, Lấp Vò, Cao Lãnh.
Theo chỉ thị 16 trong vòng 15 ngày kể từ giờ ngày 11 tháng 7.
Thưa quý vị, trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai đang có khoảng 1,2 triệu công nhân lao động.
Do đó, khi mà dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và tỉnh Bình Dương, hai địa phương giáp ranh với Đồng Nai.
Thì những ngày này, ngành chức năng và các doanh nghiệp đang tập trung cao độ để thực hiện các biện pháp ngăn chặn.
Không để cho dịch xâm nhập vào các nhà máy.
Xe trước khi vào nhà máy được khử khuẩn. Công nhân bắt buộc đeo khẩu trang, sát khuẩn tay và giãn cách trong quá trình làm việc tại các phân xưởng.
Những biện pháp nghiêm ngặt được công ty trách nhiệm hữu hạn Daikin Việt Nam, khu công nghiệp Amata thực hiện trong những ngày này.
Không để dịch bệnh xâm nhập vào doanh nghiệp.
Ngoài ra, doanh nghiệp này cũng đang chuẩn bị thực hiện phương án để bố trí người lao động ở lại trong nhà máy. Về việc này.
Thì Ủy ban tỉnh đã có cái chủ trương và ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh cũng đã tạo điều kiện và chỉ đạo chấp thuận cho các cái doanh nghiệp phải tuân thủ các cái điều kiện an toàn khác, ví dụ như là an toàn phòng chống cháy nổ, rồi an toàn bảo đảm cho cái người cư trú tại doanh nghiệp nó cũng phải đảm bảo cái điều kiện nơi ăn nghỉ và vẫn phải đảm bảo cái việc cách ly, tiêm vắc xin, khai báo y tế, tức là người ta phải thực hiện nó một cách đầy đủ hơn.
Các doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp cũng có nhân sự lên đến 600.000 người lao động.
Trước việc dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp tại hai địa bàn giáp ranh với Đồng Nai.
Ngành chức năng cùng với sự đồng hành của doanh nghiệp đang thực hiện các giải pháp quyết liệt để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập.
Bảo đảm duy trì chuỗi sản xuất không bị đứt gãy.
Đông lao động thì đối với những lực lượng lao động ngoài tỉnh thì họ cũng đề nghị ở lại và những chuyên gia ở lại.
Còn những cái trường hợp mà đi đi về về cũng như Đồng Nai nó cần thật cần thiết.
Mà khi chủ doanh nghiệp đồng ý thì chúng ta cũng chấp thuận trên cơ sở là phải bảo vệ được cái vấn đề là an toàn vệ sinh.
Đặc biệt là chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu phối hợp cùng với lại Sở Y tế và các cái ban ngành.
Khi được Ủy ban tỉnh chủ trì họp thì chúng tôi cũng mạnh dạn đề xuất.
Giao cho các huyện, thành phố là thành lập khoảng 120 cái tổ kiểm tra.
Ở cấp tỉnh, cấp huyện, ở cấp quận huyện.
Đấy là đến.
Kiểm tra tất cả các doanh nghiệp cái việc chấp hành quy định của Chính phủ và của Bộ Y tế cũng như là của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngoài việc triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 của ngành chức năng.
Sự đồng hành của doanh nghiệp, thì hơn lúc nào hết mỗi công nhân lao động cần nâng cao hơn nửa ý thức.
Thực hiện các biện pháp phòng dịch tại nhà máy nơi lưu trú và hạn chế việc di chuyển.
Nhất là thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, hai địa phương đang là tâm dịch của đất nước.
Tiếp tục là thông tin về phòng chống Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện Chợ Rẫy thông báo chiến sĩ công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh mắc Covid-19 nặng.
Phải đặt ECMO đã hồi phục, xuất viện sau hơn một tháng điều trị tích cực tại đây.
Bệnh viện Chợ Rẫy đánh giá đây là bệnh nhân nhiễm Covid-19 có diễn tiến nặng không thua bệnh nhân thứ 91.
Là phi công người Anh trước đây mà bệnh viện từng cứu sống.
Được biết trong đợt dịch lần thứ tư, chiến sĩ này cũng là bệnh nhân nhiễm Covid-19 nặng đầu tiên.
Phải đặt ECMO được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy và cũng là bệnh nhân nặng đầu tiên được xuất viện.
Vào ngày 6 tháng 6, người này bị sốt, mệt và khó thở sau một thời gian tham gia nhiệm vụ phòng chống dịch trên địa bàn.
Anh được chuyển từ bệnh viện Công an tp Hcm qua bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố.
Điều trị trong tình trạng tổn thương phổi tiến triển, tiên lượng xấu.
Ngày 8 tháng 6, ekip y bác sĩ của khoa hồi sức cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy phối hợp với bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành đặt ECMO, sau đó vận chuyển an toàn vào bệnh viện tiếp tục điều trị cho đến nay.
Chiều tối ngày 11 tháng 7, Sở Y tế Tp Hcm thông báo về kế hoạch tiêm chủng vaccine đợt 5 trên địa bàn.
Với số lượng dự kiến là 1,1 triệu liều AstraZeneca.
Trong tháng 7, thành phố sẽ nhận được 1 triệu liều vaccine từ nguồn tài trợ của Mỹ theo cơ chế COVAX.
Và 100.000 liều vaccine AstraZeneca từ nguồn tài trợ của chính phủ Nhật Bản.
tổng cộng sẽ có khoảng một triệu một một trăm linh liều vaccine phòng covid mười chín
Dành cho thành phố.
Theo kế hoạch, người được tiêm ưu tiên trong đợt này sẽ là người dễ bị tổn thương.
Và nằm trong các vị trí nguy cơ rất cao và nguy cơ cao trên địa bàn quận huyện.
Ngoài ra còn có các nhóm theo nghị quyết 21.
Thành phố Hồ Chí Minh bổ sung một số đối tượng có nguy cơ cao vào danh sách các trường hợp.
Được ưu tiên tiêm vaccine như lái xe, lực lượng tham gia cung ứng dịch vụ, thành viên tổ y tế cộng đồng.
Thành phố dự kiến sẽ lập điểm tiêm chủng tại 312 trạm y tế quận huyện.
Mỗi quận huyện sẽ tổ chức thêm một địa điểm với thời gian triển khai từ 2 đến 3 tuần.
Sáng Phương Nam xin được tiếp tục với lĩnh vực văn hóa văn nghệ.
Từ ngày hôm nay ngày 12 tháng 7, không gian tham quan thực tế ảo Câu chuyện dòng sông.
Được khởi động phục vụ cho khách tham quan.
Chương trình đấu giá sẽ được tiến hành tiếp đó, gây quỹ cho chương trình hành động River ơi.
Đào tạo và nâng cao nhận thức cộng đồng về môi trường.
Ekip thiết kế tạo nên phòng tranh thực tế ảo.
Trưng bày hơn 20 tác phẩm của nghệ sĩ Việt Nam và quốc tế.
Các bức họa đến từ những tên tuổi thành danh như họa sĩ Lê Đình Nguyên.
Tôn Thất Bằng, Doãn Hoàng Lâm, Nguyễn Quốc Thái.
Hay cựu đại sứ Hy Lạp tại Việt Nam, họa sĩ Nicolas Canelos.
Họa sĩ Hadi Suyanto người Indonesia.
Giai đoạn tiếp theo từ ngày 22 tháng 7 đến ngày 29 tháng 7.
Bốn phiên đấu giá trong khuôn khổ triển lãm Câu chuyện dòng sông.
Sẽ được tổ chức trên Facebook người sáng lập quỹ sống là bà Giang Kiều.
Nhằm gây quỹ phòng hạt giống cho các hoạt động của River ơi.
Trong năm 2021 và hai nghìn hai mươi bốn.
Ý niệm của không gian trưng bày câu chuyện dòng sông.
Có chủ ý liên tưởng về River ơi.
Một chương trình thúc đẩy sáng tạo, sáng kiến và đối thoại.
Về phát triển bền vững thông qua nghệ thuật, công nghệ và giáo dục.
Ở giải thưởng Dế Mèn dành cho sách thiếu nhi năm 2000.
Tác phẩm vào chung khảo Hành trình Đông A.
Để lại ấn tượng tích cực bởi mỹ thuật sáng tạo.
Tác giả trẻ Trần Tuyết Hân sinh năm 1996.
Đã dành cho Sáng Phương Nam cuộc trò chuyện đầu tuần.
Về quá trình sáng tác đưa lịch sử dân tộc.
Vào trang sách hấp dẫn độc giả nhỏ tuổi.
Sách tranh Hành trình Đông Ma đi theo dòng phiêu lưu viễn tưởng.
Của cô gái Trần Đông Ma trong một lần du xuân.
Tại lễ hội đền Trần đã xuyên không về gặp các tiền nhân thế kỷ 13.
Dẫn đường cho câu chuyện xuyên không kỳ lạ của cô gái Đông A là loài cá.
Chi tiết này không phải ngẫu nhiên.
Mà từ nguồn gốc xuất thân chạy lưới của các nhà lãnh đạo.
Thuộc thế hệ đầu của nhà Trần, tác giả Trần Tuyết Hân dẫn nhập.
Đan cài vào câu chuyện.
Đầu tư đáng kể của tác giả sinh năm 1996 này là phần mỹ thuật.
Trần Tuyết Hân vẽ lại chuyến xuyên không lý thú.
Theo lối tranh khắc gỗ.
Tuy nhiên, các nét vẽ được mềm hóa khi được chuyển về dạng digital.
Được vẽ bằng Wacom trên máy tính.
Nhiều màu sắc tươi tắn được ứng dụng cho hình ảnh câu chuyện.
Rồi đến khi mà lọc mà đưa qua cho nhà xuất bản ấy.
Thì mình phải lọc hết, kiểm tra hết, dẫn chứng hết toàn bộ.
Khi chỉ cần nhà xuất bản nói.
Hình ảnh này em lấy tư liệu ở đâu chứng minh đi.
Thì em sẽ đưa ra ở em lấy dòng sách đó.
Ở trang nào, mục nào, của sách ai, tác giả là ở đâu, vân vân.
Còn nếu như mà lấy hình ảnh ở trên mạng.
Phải chứng minh được là nó đã được ai công nhận.
Hay nhà nước công nhận ở bảo tàng, vân vân.
Và viết thì là cái viết nội dung.
Đây là nội dung cái cuốn đầu tiên em viết văn luôn.
Cho nên là cái ngôn từ nó sử dụng chưa có nhiều kinh nghiệm lắm.
Cho nên là nó hơi thô, hơi khô một xíu.
Khi mà tìm tư liệu là mình phải đi rất là nhiều nơi.
Mà đặc thù là em là người miền Trung.
Em sống ở miền Nam.
Đề tài em làm toàn bộ miền Bắc.
Cho nên là nó còn khó nữa.
Hàm lượng nội dung trong Hành trình Đông Ma.
Không chỉ xoay quanh các cuộc kháng chiến chống ngoại xâm.
Đang xen trong hành trình khám phá của cô bé nhân vật chính.
Còn gửi gắm kiến thức và hình dung về sáng vật của người Đại Việt.
Như gốm, vải, giấy.
Đến lối kiến trúc điêu khắc.
Mà thế hệ hậu bối ngày nay vẫn luôn ngưỡng vọng.
Cuộc sống bình yên hòa trong những hương sắc.
Thiên nhiên, những ngôi làng trù phú.
Những cánh đồng lúa chín, con đường làng hiện ra.
Qua những bức tranh công phu.
Từ đại cảnh đến tiểu cảnh trực tả.
Được thực hiện tỉ mỉ theo lối tranh khắc gỗ.
Thưa quý vị, việc chăn thả ra súc trên đường giao thông.
Tại các vùng nông thôn.
Từ lâu đã mang đến rất nhiều tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thế nhưng việc quy kết trách nhiệm.
Và việc đứng ra chịu trách nhiệm trong các vụ việc này.
Thì phụ thuộc rất nhiều vào ý thức của.
Mỗi người nuôi, người chăn thả ra súc.
Đoạn clip ngay sau đây phản ánh rõ nét nhất.
Về mức độ nguy hiểm của hành vi.
Cũng như ý thức của người chăn thả ra súc.
Trong những trường hợp như thế này.
Trong thời điểm.
Dịch Covid 19 bùng phát có nhiều khó khăn.
Trong công tác chuẩn bị cơ sở vật chất.
Phục vụ cho các chốt kiểm tra.
Tuy nhiên, với sự chủ động linh hoạt.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã phối hợp.
Với Trung tâm Công tác Thanh thiếu niên.
Của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên.
Và một số đơn vị trang bị các container văn phòng.
Để cán bộ chiến sĩ các chốt nghỉ ngơi.
Các văn phòng di động bằng container chuyên dụng này.
Sẽ được lắp đặt đầy đủ.
Trang thiết bị làm việc, nghỉ ngơi và điều hòa nhiệt độ.
Đây là hoạt động ý nghĩa, kịp thời.
Góp phần quan trọng để đảm bảo sức khỏe.
Điều kiện làm việc cho các lực lượng tuyến đầu.
Phòng chống dịch ở các cửa ngõ ra vào Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tình hình dịch bệnh đang diễn biến.
Hết sức phức tạp cũng như thời tiết khắc nghiệt hiện nay.
dịch bệnh covid mười chín đang gây ảnh hưởng
Tới mọi mặt của đời sống.
Nhưng có lẽ hoạt động vận tải là một trong.
Những ngành nghề bị ảnh hưởng rõ nét nhất.
Nhiều chính sách hỗ trợ nhằm giảm bớt khó khăn.
Cho doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Đã được đưa ra nhưng việc triển khai.
Vẫn còn gặp nhiều vướng mắc.
Và một trong số đó là chính sách.
Miễn giảm phí bảo trì đường bộ.
Cho phương tiện vận tải ngừng hoạt động.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Lau dọn vệ sinh trước khi đưa xe ra bến.
Chở khách là công việc thường ngày.
Của các lái xe như anh Hùng.
Nhưng hơn một tháng nay.
Việc lau dọn xe đối với anh chỉ còn là thói quen.
Chứ không phải ngày nào xe cũng được hoạt động.
Vì ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Xe dừng hoạt động cũng đồng nghĩa.
Doanh nghiệp vận tải sụt giảm doanh thu.
Nhưng các chi phí cho xe hoạt động, nhiều doanh nghiệp vẫn đang phải chi trả. Chúng tôi thì có khoảng.
100 xe hoạt động.

hiện nay để duy trì hoạt động
Bây giờ chỉ có khoảng 10 con.
Đấy, như vậy là tỷ lệ chạy là 1 phần 10.
So với cái xe mà chúng tôi đang có.
Duy trì đồng bộ là một.
Thứ hai là phí xe tuyến.
Xe lốt ở các bến.
Phải nộp đầy đủ.
Về vấn đề là giảm miễn trừ.
Nhưng thực sự để mà giải quyết những vấn đề đấy.
Thì nó rất nhiều các thủ tục văn bản giấy tờ.
Cho nên là chúng tôi thực sự là nó cũng không mặn mà.
Về vấn đề miễn giảm đấy.
Việc bớt đi một loại chi phí.
Cũng là nguồn hỗ trợ cho các doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Đặc biệt là khi phương tiện vận tải dừng hoạt động.
Vẫn phải nộp khoản phí này.
Cũng là điều không hợp lý.
Thế nhưng vẫn còn đó những lo ngại về sự minh bạch.
Câu chuyện của nó.
Là chuyện người ta không đi.
Mà giảm thì là chuyện rất có lý.
Những chuyện vô lý về sau.
Là cơ chế xin cho.
Cái đánh giá đúng sai.
Trong việc đi hay không đi.
Khai thác công tác như thế nào.
Tần suất ra làm sao.
Cường độ ra thế nào.
Và sự công bằng của các doanh nghiệp khác nhau.
Do vậy là không lúc nào hơn lúc này hết.
Việc chuyển đổi số trong quản trị.
Cái hoạt động.
Kinh tế giao thông vận tải là vô cùng quan trọng.
Các chuyên gia giao thông cũng nhấn mạnh.
Việc đưa ra giải pháp hỗ trợ.
Cho các doanh nghiệp vận tải.
Lúc này là vô cùng cần thiết.
Thế nhưng việc hỗ trợ như thế nào?
Cần phải được đảm bảo minh bạch, công bằng và chặt chẽ.
Tránh tình.

Từ các.